Vì thực ra kiến thức không thay đổi, giảng dạy không thay đổi và thậm chí phương pháp về cơ bản cũng không thay đổi. Còn đối với sinh viên, việc rút ngắn thời gian đào tạo đại học tác động như thế nào? Em rất là đồng tình. Đáp ứng được cái sự thay đổi của thế hệ sinh viên. Nó cũng mang lại khá là nhiều lợi ích ấy, cho bọn em, những người mà đang theo học ở trên giảng đường đại học. Đầu tiên là nó sẽ rút ngắn được cái tiến trình học của em. Nó giúp cho em ra trường sớm hơn và có sự cạnh tranh việc làm đối với những cái sinh viên khác bên ngoài. Sinh viên y dược nếu mà giảm thời gian đào tạo đại học xuống, họ sẽ không có nhiều điều kiện để tiếp xúc với cái kiến thức chung của những kiến thức chung, cũng như là giảm thời gian thực hành, mà thực hành là một yếu tố quan trọng với sinh viên y dược. Thưa ông, rút ngắn thời gian đào tạo sẽ giúp người học sớm tốt nghiệp để học lên trình độ cao hơn hoặc là sớm gia nhập thị trường lao động.
Tuy nhiên không phải ngành nghề nào cũng có thể rút ngắn được đào tạo. Ông có ý kiến gì về quan điểm này?
Trong cái quyết định lần này của Thủ tướng có ghi rõ là thời gian đào tạo, ví dụ như đối với đại học là từ 3 đến 5 năm tương đương học tập trung.
Điều đó có nghĩa rằng, tức là nếu quy đổi cái khối lượng học tập về cái việc chế độ học tập tập trung thì nó tương đương từ 3 đến 5 năm.
Thế nhưng sinh viên có thể kéo giãn thời gian học tập nếu như họ vì nhiều lý do khác nhau không thể gọi là đáp ứng được cái tốc độ học tập bình thường.
Nhưng cũng có những sinh viên nếu có thể tăng tốc, học nhanh hơn, học nhiều hơn các bạn khác thì đấy mới gọi là rút ngắn thời gian đào tạo.
Ở đây rút ngắn thời gian đào tạo không đồng nghĩa với lại rút ngắn cái khối lượng học tập, mà chỉ là thay đổi cái cách bố trí lịch học để cho người học có thể nhanh chóng hoàn thành cái khối lượng kiến thức cần thiết.
Các trường cần có những định hướng như thế nào để cái thời gian đào tạo?
Thực sự là phù hợp với sinh viên ạ? Thứ nhất là thiết kế lại tổng thể toàn bộ các cái chương trình đào tạo, phải kết nối được các chương trình đào tạo trong trường với nhau.
Và để từ đó thì sinh viên sẽ dễ có một cái sự lựa chọn các môn học phù hợp với cái tốc độ học, cái thời gian có được của mình.
Và cái thứ hai nữa là phải điều chỉnh cái phương pháp dạy học để làm sao học sinh có thể hoàn thành cái nội dung môn học hoặc các cái kiến thức cần có trong cái khối lượng thời gian mà người ta đã lựa chọn.
Mặt khác, sinh viên cũng phải được chuẩn bị về mặt phương pháp học tập.
Thay vì học tập thụ động thì sinh viên giờ sẽ phải có một cái vai trò tích cực hơn trong quá trình học tập, vì họ sẽ là người làm chủ quá trình học tập của mình.
Một yếu tố nữa chúng ta cũng phải cân nhắc đến đó là về cơ sở vật chất, đội ngũ giảng viên, phương pháp giảng dạy của nhà trường cũng phải được đảm bảo.
Thì việc rút ngắn thời gian đào tạo đại học mới thực sự là khả thi.
Theo ông thì các trường đại học ở Việt Nam đã đáp ứng được các yêu cầu này hay chưa ạ?
Đúng là những yếu tố đó thì cũng có tính quyết định đối với việc thành bại trong việc thực hiện cái khung thời gian đào tạo mới.
Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng là về cơ bản các nhà trường đại học của Việt Nam đã đáp ứng được gần hết các yêu cầu này.
Cũng còn có một số điều kiện thì cũng chưa đầy đủ.
Ví dụ như thư viện, rồi các cái phòng thí nghiệm, các cái trang thiết bị về công nghệ thông tin và truyền thông thì cũng chưa phải đầy đủ.
Nhưng nếu nhà trường và sinh viên biết tận dụng những cái đã có thì tôi nghĩ rằng cái việc thực hiện điều này không khó.
Vấn đề là chỗ tác nhân tham gia quá trình này đã sẵn sàng chưa?
Có nhiều ý kiến cho rằng nên rút ngắn thời gian học các môn học đại cương và tăng thời gian học của những môn thực hành trải nghiệm thực tiễn cho sinh viên.
Để khi sinh viên ra trường thì đỡ bỡ ngỡ trước cái hoàn cảnh thực tế ạ. Ông có ý kiến gì về cái quan điểm này ạ?
Tôi hoàn toàn đồng ý với quan điểm này. Một số cái nội dung kiến thức cơ bản hoặc là kiến thức chung mà nó đã cũ hoặc không còn phù hợp nữa.
Thì chúng ta có thể giảm bớt nó đi. Một số cái nội dung mà trước đây ta vẫn gọi môn học, ví dụ tin học hay ngoại ngữ.
Thì sẽ chuyển trở thành cái điều kiện đầu vào.
Và điều kiện đầu ra, thay vì là trở thành một cái nội dung môn học.
Khu vực giáo dục đại học theo định hướng ứng dụng là chỗ là dễ làm nhất, là bởi vì sẽ thiết kế được những cái nội dung, những kiến thức.
Nó gắn liền với thực tiễn của thế giới nghề nghiệp và từ đó thì học sinh sẽ có một cái lựa chọn tốt hơn.
Còn đối với cái khu vực giáo dục đại học định hướng nghiên cứu thì có lẽ cần một thời gian lâu hơn một chút.
Để đánh giá lại những nội dung nào là cần thiết, những nội dung nào là không còn cần thiết.
Hoặc những nội dung nào là mới cần phải đưa vào.
Thưa ông, thế nếu mà chúng ta áp dụng ngay từ năm học này thì theo ông liệu có quá vội vàng không ạ?
Chắc chắn là năm học tới chưa áp dụng điều này.
Bởi vì như trong cái khoản 4 của điều 1 trong quyết định 1981 cũng đã ghi rất rõ.
Những quy định hiện nay đang còn khác với các cái văn bản luật và pháp quy hiện nay.
Thì sẽ chờ bao giờ sửa xong luật thì mới vận dụng.
Mặc dù quy chế số 43 quy chế đào tạo đại học và cao đẳng hệ chính quy theo hệ thống tín chỉ đã được đề ra từ năm 2000.
Và theo chủ trương của Bộ thì đến năm 2011 là hạn cuối cùng để các trường liên quan phải chuyển đổi.
Sang mô hình đào tạo theo hệ thống tín chỉ.
Tuy nhiên, đến nay hệ thống đào tạo này vẫn còn khá mới mẻ so với nhiều trường đại học trong cả nước.
Theo ông thì việc đào tạo theo tín chỉ có thực sự là phù hợp với bối cảnh đào tạo của Việt Nam hay không ạ?
Vấn đề tín chỉ được đặt ra từ cái nghị quyết 14 năm 2005.
Và chúng ta cũng kỳ vọng rất nhiều vào hệ thống tín chỉ.
Tuy nhiên là các trường đại học Việt Nam khá là ì ạch trong việc triển khai tín chỉ.
Trừ một số trường đại học lớn, năng động thì họ đã vận dụng hệ thống đào tạo tín chỉ.
Nhưng mà còn các cái trường gọi là trung bình và các trường top dưới.
Thì có thể nói rất chậm chạp hoặc là thậm chí là không triển khai hệ thống đào tạo tín chỉ.
Và đấy là cái rào cản cho cái nâng cao chất lượng của giáo dục đại học.
Và tôi nghĩ rằng là trên cơ sở cái quyết định 1981 này về cái hệ thống giáo dục quốc dân mới được ban hành.
Và kèm theo cái áp lực và thay đổi trong hệ thống giáo dục.
Thì chắc là các trường sẽ phải sớm thúc đẩy.
Cái việc gọi là chuyển đổi sang một hệ thống tín chỉ thật sự.
Ở đây tôi nói hệ thống tín chỉ thật sự.
Là vì các trường thì về mặt lý thuyết đã điều chỉnh cái đơn vị tính toán khối lượng học tập từ tiết sang tín chỉ.
Tuy nhiên, họ vẫn duy trì cái chế độ đào tạo tuần tự mà ta hay gọi là niên chế trong từng khoa, từng bộ môn.
Vấn đề của một hệ thống tín chỉ là chỗ là phải liên kết toàn bộ các chương trình đào tạo.
Để học sinh có những cái lựa chọn nó phù hợp hơn.
Một số trường như Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Xây dựng.
Đã giảng dạy và học tập theo hình thức đào tạo mới này.
Cơ hội và thách thức giống nhau, nhưng cách thức giải pháp để khắc phục, để hoàn thiện hình thức giáo dục này phụ thuộc vào từng trường.
Thì nó đòi hỏi một sự đổi mới gần như là toàn diện.
Nhưng nhà trường thì cần nỗ lực hơn rất nhiều.
Tại vì trong cái việc lập kế hoạch giảng dạy, chúng tôi phải đòi hỏi linh hoạt.
đó là một cái lý do
Người giảng viên cũng đòi hỏi phải soạn lại bài giảng cho nó phù hợp với học chế tiến sĩ.
Đồng thời là trong cái kế hoạch giảng dạy cũng linh hoạt hơn rất nhiều.
Và vì thế có thể nói là về mặt công việc thì nhà trường và giảng viên là vất vả hơn.
Thế nhưng mà lại chất lượng hơn.
Thế còn đối với sinh viên thì linh hoạt hơn, phù hợp hơn.
Cái mô hình đào tạo tín chỉ nó đã ngày càng thể hiện rõ những cái ưu việt của nó.
Ví dụ như là cái tính chủ động của sinh viên.
Trong việc sắp xếp cái lịch trình đào tạo là tăng lên rất là nhiều.
Nó tạo lên một cái sự linh hoạt, một sự năng động, một sự chủ động cho sinh viên.
Hay là giảng viên cũng đã điều chỉnh cái cách thức giảng dạy để phù hợp với cái mô hình này.
Đối với những ngành đặc thù như là y hoặc kỹ thuật rồi một số ngành khác.
Âm nhạc chẳng hạn, những ngành văn hóa nghệ thuật đó, thì tôi nghĩ là cũng tác động tích cực, bởi vì là cái tín chỉ nó cho phép học sinh viên là linh hoạt. Đào tạo theo tín chỉ đưa đến nhiều cơ hội mới cho sinh viên, song cũng đặt ra không ít những khó khăn áp lực.
Đào tạo theo tín chỉ thì mình sẽ được học, đầu tiên là mình chủ động trong cái lịch học của mình. Mình muốn học môn gì thì.

sau cũng đặt ra không ít những khó khăn áp lực
Trong thời gian tới, Bộ cũng cần có những điều chỉnh sao cho phù hợp với thực tiễn Việt Nam.
Và thực tiễn nhu cầu của nhà trường, sinh viên.
Thưa ông, bên cạnh việc cải tổ lại chương trình học.
Thì hệ thống giáo trình cũng là một vấn đề không nhỏ khi thực hiện đề án này.
theo ông thì các trường cần thay đổi hệ thống giáo trình như thế nào cho linh hoạt
Và thực sự là phù hợp với tình hình thực tiễn ạ.
Đây có thể nói là một trong điểm yếu lớn nhất của hệ thống giáo dục Việt Nam.
Các tài liệu dạy học, giáo trình, sách giáo khoa của chúng ta.
Mới thì không nhiều.
Và những tài liệu cũ, lạc hậu thì đang còn được sử dụng khá phổ biến.
Cho nên tôi cũng nghĩ rằng đây là một thách thức rất lớn.
Cho cái việc nâng cao chất lượng giáo dục đại học trong thời gian sắp tới.
Bởi vì không phải đơn giản là viết là ra ngay được giáo trình.
Mà có lẽ chúng ta cũng cần phải tính đến việc nhập khẩu giáo trình.
Thông qua cái việc chuyển nhượng bản quyền rồi phiên dịch.
Để có ngay được những tài liệu mới nó cập nhật so với thế giới.
Và bên cạnh đó chúng ta cũng cần phải huy.

Thống chuyên gia, các nhà khoa học tham gia vào xây dựng.
Những cái giáo trình tài liệu dạy học mới để có thể nâng cao chất lượng dạy học.
Không phải chỉ viết từ quan điểm lý thuyết của các nhà khoa học.
Mà phải biết kết nối với lại cái thực tiễn lao động, thực tiễn của xã hội.
Để làm cho nội dung của giáo trình tài liệu dạy học nó phong phú hơn.
Và nó phù hợp hơn với bối cảnh xã hội hiện đại.
Đấy cũng chính là cái gọi là cái sợi chỉ đỏ xuyên suốt của cái đề án này.
Tức là thay đổi toàn bộ hệ thống tư duy từ quản lý cho đến việc dạy học.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian đến với chương trình Tâm Điểm.
Thưa quý vị, việc rút ngắn thời gian đào tạo đại học, cao đẳng, thạc sĩ.
Đã hướng đến mục tiêu chính là giúp sinh viên giảm được thời gian học.
Và sớm gia nhập thị trường lao động.
Đồng thời, nhà trường, các nhà quản lý và sinh viên đứng trước rất nhiều.
Những khó khăn, thách thức khi thời gian đào tạo rút ngắn lại.
Nhưng dù có liên tục đổi mới thì mục đích cuối cùng mà chúng ta hướng đến.
Cũng là chất lượng giáo dục.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.